Thưa quý vị, Amazon là một trong những con sông lớn nhất trên thế giới.
Với lịch sử hàng triệu năm và hệ sinh thái đa dạng bậc nhất, là nguồn cảm hứng và kho tàng kiến thức vô tận.
Cho các nhà khoa học dày công thám hiểm và khám phá.
Được con người phát hiện ra cách đây gần 500 năm, nhưng trải qua 5 thế kỷ đến nay.
Dòng sông hùng vĩ này vẫn luôn là một bí ẩn đối với loài người.
Dòng sông Amazon bắt nguồn từ dãy núi Andes, chảy ra biển Đại Tây Dương.
Với chiều dài hơn 6.500 km, sông Amazon chỉ thua kém sông Nin tại Ai Cập về chiều dài.
Nhưng lại có lưu lượng nước lớn nhất trên thế giới.
Francisco de Orellana, đây là người châu Âu đầu tiên đã phát hiện và khám phá dọc toàn bộ dòng sông Amazon vào năm 1500.
Cũng chính người lính từ Tây Ban Nha này đã đặt tên cho dòng sông là Amazon.
Có nghĩa là nữ chiến binh trong thần thoại Hy Lạp.
Tuy được phát hiện cách đây 500 năm, nhưng độ tuổi chính xác của dòng sông vẫn còn là một điều bí ẩn.
Sông Amazon có khoảng 1.000 nhánh sông tạo thành mạng lưới dày đặc.
Lan rộng khắp cánh rừng già Amazon.
Sinh sôi dựa vào dòng phù sa khoáng chất từ con sông.
Rừng Amazon với diện tích 7 triệu km vuông này được mệnh danh là lá phổi của trái đất.
Cung cấp 20% khí oxy cho toàn cầu.
Khu rừng và dòng sông là ngôi nhà của hàng triệu triệu động thực vật với hơn 50.000 số loài trên thế giới.
Đặc biệt có nhiều loài vô cùng quý hiếm chỉ nơi đây mới có.
Loài cá piranha.
Cá sấu đen Caiman.
Được mệnh danh là hung thần.
Của Amazon.
Loài trăn khổng lồ.
Và không thể không nhắc tới loài thực vật độc đáo được gọi là sen vua.
Với chiều rộng lá lên tới 4 mét, đây là giống sen lớn nhất trên thế giới.
Sông Amazon là nguồn nuôi dưỡng cho muôn loài, trong đó có cả con người.
Từ hàng nghìn năm qua, con người đã sinh sống dựa vào dòng sông và gắn bó với khu rừng rậm.
Hình thành nên hàng trăm bộ lạc sống tách biệt hoàn toàn trong rừng sâu, tôn thờ dòng sông thiêng liêng này.
Sông tưới tắm cho trang trại của tôi, nuôi dưỡng con cá tôi ăn và cho chúng tôi những động vật mà chúng tôi săn bắt.
Tuy nhiên, cùng với sự phát triển của cuộc sống hiện đại và kinh tế giao thương của các thành phố.
Amazon linh thiêng đang oằn mình trước bàn tay tàn phá của con người.
Nạn phá rừng, khai thác gỗ trái phép của con người trong thời gian qua đã tàn phá hệ sinh thái.
Dẫn tới trận cháy khủng khiếp kéo dài, phá hủy phần diện tích rừng rộng lớn, tương đương với một nửa diện tích đất liền của Việt Nam.
Chúng ta đã mất tới 20% rừng Amazon rồi.
Giới khoa học dự đoán rằng 25% là điểm bùng phát.
Sau đó, Amazon có thể chuyển đổi thành thảm cỏ, từ đó khô hạn và trở thành sa mạc. numbers vary between 17 and 18%. And some of the
Đây là một thảm họa đối với khí hậu của lục địa Nam Mỹ, làm tăng nhiệt độ và giảm lượng mưa. Scientists are making now predict that around
Nó cũng sẽ làm tăng lượng carbon dioxide trong khí quyển, gây ra sự nóng lên toàn cầu và cuối cùng là sự hủy diệt của hàng triệu loài không có ở bất kỳ nơi nào khác trên hành tinh. is the tipping point after which the Amazon could convert into a savanna kind of vegetation. And this
Hàng triệu sinh vật dần mất đi nhà ở và con người sống phụ thuộc vào dòng sông cũng đối mặt với tương lai vô định.
Thì có tới hàng trăm con đập được xây dựng để khai thác sức mạnh dòng sông, đang đe dọa tới thiên nhiên và cuộc sống của con người nơi đây.
Các con đập đã nhấn chìm nhiều ngôi nhà dọc nhánh sông. Chúng tôi đã thấy sự hủy diệt không chỉ đối với chúng tôi mà đối với toàn bộ người dân Amazon.
Amazon là món quà tạo hóa ban tặng cho con người, là nơi cung cấp nguồn sống, khí oxy trong bầu không khí trái đất.
Thế nhưng nó cũng dễ bị tổn thương bởi chính con người.
Sông Amazon có thể được chảy bao lâu nữa?
Rừng Amazon còn tồn tại được bao lâu nữa?
Điều đó đang phụ thuộc vào chính mỗi người chúng ta.